Trên vùng biển Kiên Giang, giáp với biên giới Campuchia, hai đối tượng đã dùng phương tiện thủy có công suất lớn vận chuyển hàng nghìn bao thuốc lá nhập lậu về Cà Mau để tiêu thụ.
Tuy nhiên, hoạt động phi pháp này đã bị lực lượng chức năng của tỉnh Kiên Giang ngăn chặn.
Vào khoảng 1 giờ sáng ngày 3 tháng 4, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Kiên Giang đã bắt quả tang hai anh em ruột là Trang Hùng Tâm, 45 tuổi.
Và Trang Hùng Tuấn, 41 tuổi, cùng ngụ xã Hưng Yên, huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang, đang dùng vỏ máy vận chuyển 15.000 bao thuốc lá hiệu Hero và Ram.
Tại cơ quan công an, Tâm và Tuấn khai nhận đã nhiều lần chở thuê thuốc lá lậu cho một đầu nậu từ vùng biển Campuchia giáp tỉnh Kiên Giang đem về tỉnh Cà Mau tiêu thụ.
Hiện hai đối tượng này cùng tăng vật đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang để xử lý theo quy định của pháp luật.